Liên quan đến việc Hà Nội thực hiện thí điểm thả thiên nga ở Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm.
Thông tin từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết, việc thí điểm sẽ dừng lại.
Trong đêm ngày 5 tháng 2, 12 con thiên nga gồm 7 con đen và 5 con trắng được đưa ra khỏi Hồ Gươm.
Nguyên nhân của việc dừng thí điểm là do nhiều nhà khoa học cho rằng Hồ Gươm là địa điểm thiêng liêng của người dân thủ đô.
Nơi văn hóa tâm linh, nổi tiếng với truyền thuyết rùa vàng và hình ảnh cụ rùa gắn liền với tên tuổi lịch sử của hồ.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội dự kiến.
Sau khi thí điểm sẽ tiến hành thả thêm với số lượng khoảng 50 đến 100 con loại thiên nga được nhập từ Bỉ.
Được cho là thích nghi với khí hậu của Việt Nam.
Theo nguyên tắc, khi thả chính thức bất cứ sinh vật nào xuống Hồ Gươm.
Phải có sự đồng ý của Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cũng như là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.